Tại buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Australia bà Marise Payne, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Hai bên tiến hành xây dựng chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược giai đoạn tiếp theo.
Với những mục tiêu và biện pháp cụ thể.
Thủ tướng đánh giá cao Australia tiếp tục dành ưu tiên về viện trợ phát triển ODA cho Việt Nam.
Mong muốn Australia không chỉ hỗ trợ tài chính ODA mà tập trung vào hỗ trợ phần mềm.
Nâng cao năng lực, đặc biệt là năng lực quản trị và những kinh nghiệm trong điều hành nền kinh tế.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và chính phủ điện tử. Đồng thời cũng đánh giá cao sự hợp tác.
Và phối hợp hiệu quả giữa hai nước tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là Liên Hợp Quốc.
Đối tác ASEAN Australia và các cơ chế ASEAN mở rộng APEC, ASEM, CPTPP.
Thủ tướng mong Australia tiếp tục ủng hộ và phối hợp chặt chẽ trong thời gian tới.
Đặc biệt trong quá trình Việt Nam đảm nhiệm vai trò Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021.
Và Chủ tịch ASEAN 2020, trong đó có việc tổ chức hội nghị cấp cao ASEAN Australia năm 2020.
Chúc mừng Việt Nam trở thành Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nhiệm kỳ 2020-2021.
Bà nhìn nhận điều này cho thấy vai trò ngày càng quan trọng của Việt Nam trên trường quốc tế.
Và Australia sẽ sát cánh cùng Việt Nam trong việc đảm đương vai trò này một cách tốt nhất.
Chia sẻ với ý kiến của Thủ tướng về thương mại, đầu tư, bà Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Australia.
Cho biết bà có dịp gặp gỡ nhiều người Australia làm việc tại Việt Nam.
Và họ đều bày tỏ hiệp định CPTPP mở ra nhiều cơ hội hợp tác.
Nhiều doanh nghiệp Australia mong muốn tăng cường đầu tư vào Việt Nam.